Tại phiên chất vấn, lo lắng trước việc nước ta sẽ phải đối mặt với tình trạng thiếu điện từ năm.
2021. Các đại biểu đề nghị ngay tại nghị trường Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương cho biết khi nào các dự án nguồn điện được triển khai và đưa vào sử dụng.
Tôi muốn trao đổi với Bộ trưởng về cái dự án điện khí ở Bạc Liêu.
Tôi đề nghị là đây là một cái dự án mà kỳ vọng rất lớn vào cái thu hút đầu tư của một cái vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Là cái nơi chúng ta đang rất quan tâm.
Đảng và Quốc hội đều luôn luôn hướng về đồng bằng sông Cửu Long.
Thế nhưng mà cái trách nhiệm của Bộ Công Thương tôi thấy không tích cực, thậm chí là cố ý làm trái luật quy hoạch, cố ý làm trái chỉ đạo của Thủ tướng.
Cho nên là đề nghị Thủ tướng phải chỉ đạo triển khai ngay cái dự án này.
Cái dự án nhà máy điện nhiệt điện 2 của Thái Bình.
Ngày hôm nay thì cũng mong muốn rằng là cử tri Thái Bình cũng muốn rằng là Bộ trưởng có ý kiến ở trên diễn đàn và kể cả cần thiết là Phó Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ có ý kiến cụ thể cái nội dung này.
Bởi vì nếu chúng ta kéo dài cái dự án này thì nguy cơ cái lãng phí rất lớn về ngân sách, bởi vì cái đầu tư qua cái dự án này cũng đã được đến 85% rồi.
Cũng như Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hỏi về nhà máy điện Bạc Liêu, chúng tôi cần Bộ trưởng Bộ Công Thương trả lời khi nào thì làm và khi nào thì xong.
Đối với đại biểu Bùi Văn Duyệt Thái Bình thì đề cập đến dự án nhiệt điện Thái Bình 2 thì đây cũng là một dự án quan trọng trong tổng sơ đồ điện 7 điều chỉnh.
Vừa qua có một số vướng mắc.
Có những cái nguyên nhân khách quan từ trước kia trong cái năng lực thực hiện của cái chủ tổng thầu là công ty tổng công ty PVC thuộc tập đoàn dầu khí, cũng như một số các nguyên nhân khác.
Thế thì cái này đã trở thành một cái vụ án vì có những cái dấu hiệu vi phạm pháp luật ở nhiều khía cạnh trong cái sử dụng vốn cũng như là trong cái quá trình triển khai thực hiện.
Thì cơ quan công an đã khởi tố vụ án và đã có xử lý bước đầu.
Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo sẽ tiếp tục đánh giá về cái khả năng về tiếp tục thực hiện dự án.
Và như đại biểu đã nói là với 85% khối lượng dự án đã được thực hiện.
Thì cũng có cái cơ hội để chúng ta tiếp tục là đầu tư bổ sung, hoàn thiện những cái phần còn lại.
Nhưng với cái nguyên tắc là không làm thay đổi tổng mức đầu tư của dự án đã được phê duyệt.
Liên quan đến cái nhà máy điện Bạc Liêu thì cũng rất nhiều đại biểu đã nêu.
Thì chúng tôi cũng xin nghiêm túc tiếp thu những ý kiến đóng góp ở đây.
Và trong cái quá trình rà soát kiểm tra lại cái quá trình thực hiện của mình thì chúng tôi sẽ rất nghiêm túc đánh giá lại và cũng.
Nhưng mà cái quan trọng là cái tiến độ thì chúng tôi cũng sẽ tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và cũng như của Thường trực Chính phủ.
Để khẩn trương tiếp tục hoàn thiện cái này và báo cáo sớm.
Và báo cáo thì báo cáo rồi nhưng mà tiếp tục để phối hợp để thúc đẩy cái dự án này để có thể triển khai sớm.
Trong sáng nay, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cũng đăng đàn trả lời chất vấn.
Liên quan đến việc sắp xếp, tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, sắp xếp cán bộ công chức.
Sau khi sắp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã.
Công tác tuyển dụng, bổ nhiệm, luân chuyển, bồi dưỡng, đào tạo, thi nâng ngạch.
Chế độ chính sách đối với cán bộ, công chức và viên chức.
Công tác đánh giá xử lý vi phạm của cán bộ, công chức, viên chức.
Và nâng cao chất lượng đối ngũ cán bộ công chức, viên chức.
Thưa quý vị, sáng nay bên lề hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu nhất trí.
Rất nhiều vấn đề của ngành công thương mà dư luận quan tâm được gửi tới vị trưởng ngành.
Tuy nhiên, các lĩnh vực công thương rất rộng, do đó cần có thời gian.
Nguồn lực để có thể thực hiện tốt các vấn đề được đặt ra. Có thể nói rằng là các câu hỏi thì rất là tập trung, đúng trọng tâm theo cái vấn đề đặt ra.
Vấn đề về mua bán và những cái vấn đề có liên quan đến thị trường trong phần trả lời của Bộ trưởng.
Thì Bộ trưởng cố gắng cung cấp rất nhiều thông tin cho đại biểu.
Còn đối với phía đại biểu thì tôi nhận thấy là nhiều đại biểu rất hài lòng.
Cái lĩnh vực mà công thương là cái lĩnh vực mà rất là rộng và cái câu hỏi rất là khó.
Và liên quan đến rất nhiều ngành, nhiều cấp, nhiều bộ.
Và không thể là một sớm một chiều mà giải quyết được.
Nên cho rằng cái việc trả lời của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Thì cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Nhưng muốn nó thành hiện thực, tổ chức thực hiện được.
Là phải có nguồn lực, phải có tổ chức thực hiện tốt và cũng phải có thời gian nữa.
Thưa quý vị, sau phiên trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội vào sáng nay.
Của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh liên quan đến lĩnh vực mà bộ này quản lý.
Cử tri đã có những đánh giá về chất lượng câu hỏi chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Và phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng.
Ấn tượng.
Rất nhiều đối với Trần Tuấn Anh.
Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ông này được cái là trả lời rất là ngắn gọn và đồng thời cũng lưu loát.
Nên là cái mà tôi thấy được, tôi quan tâm nhiều nhất đến cái.
Cái chuyện mà năng lượng tái tạo của mình, của Việt Nam mình.
Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Người chủ trì cho người chủ của cái công trình này.
Tập trung vào chỗ này giải quyết trong thời gian này cũng như sắp tới.
Mà cũng nên nói với cử tri.
Cả nước á.
Là cái thời gian nào.
Chúng ta hay bị có một cái tật là nói này sắp tới thôi.
Không nói đích danh là gì.
Đến bao nhiêu.
Đến cuối năm mà đến tháng mấy của năm ấy.
Là giải quyết được.
Thì vừa qua là vấn đề ở bên điện lực đó.
Thì tăng giá về nguồn điện.
Nó chưa có theo mà cái thống nhất mà để thông báo đến người dân để có cái lộ trình.
Là tăng để người dân cũng có cái.
Cái chuẩn bị biết cái mức điện để mà mình là.
Sử dụng là tiết kiệm như thế nào.
Hoặc là sử dụng là vào những cái giờ nào để hạn chế.
Mà hiện nay thì mình cũng có nhiều cái nguồn điện rồi.
Cũng phải tăng giá.
Cũng phải là xem xét.
Nó có theo mức.
Theo lộ trình.
Để là tránh là ảnh hưởng đến là cái nguồn là thu nhập trong gia đình của người dân.
Cái kinh tế cho nó ổn định.
Thì đó tôi thấy là cái cần có cái lộ trình để cho nó hợp lý hơn.
Thưa quý vị, trong phiên chất vấn tại kỳ họp Quốc hội thứ 8 khóa 14.
Bộ trưởng Bộ Công Thương và các đại biểu đã thảo luận về nhiều khó khăn của ngành công thương.
Các vấn đề như hàng giả, hàng nhái, công nghiệp phụ trợ.
Các dự án điện chậm tiến độ và thiếu vốn.
Là một số điểm nghẽn mà ngành công thương đang phải đối mặt và tìm cách tháo gỡ hiện nay.
Mới đây, vụ việc kho nhôm Trung Quốc trị giá 4,3 tỷ đô la Mỹ đội lốt hàng Việt.
Đề xuất đi Mỹ trở thành tâm điểm chú ý của dư luận.
Lý do của việc giả mạo được đại diện Tổng cục Hải quan cho biết.
Là nhôm Việt Nam xuất Mỹ chỉ chịu thuế khoảng 15%.
Trong khi nhôm Trung Quốc muốn sang thị trường này phải chịu thuế lên đến ba trăm.
Hay như vụ Khải Siu bán lụa Trung Quốc gắn mác Việt Nam.
Với 50% lụa made in China trong hệ thống cửa hàng.
Từ năm 2009 đến ngày 15 tháng 10 năm 2017, công ty không còn nhập khẩu các mặt hàng thời trang.
Từ năm 2012 đến nay, công ty cũng không tiến hành hoạt động sản xuất.
tại vì vậy công ty không thể đặt ra công hoặc đặt ra công các sản phẩm thời trang của doanh nghiệp
Cơ sở sản xuất trong nước.
Thay vào đó, doanh nghiệp này chủ yếu mua các thành phẩm từ các cửa hàng, hộ kinh doanh.
Doanh nghiệp khác trên thị trường về gắn mác.
Tình hình sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc.
Vẫn diễn biến phức tạp, khó lường.
Mặc dù có quyết liệt phòng chống ngăn chặn nhưng vẫn gây tâm lý lo lắng cho nhân dân.
Chính phủ đã có đề án ngăn ngừa gian lận thương mại, xuất xứ hàng hóa.
Trong đó đề ra 5 nhóm nhiệm vụ chính đã được giao cho các cơ quan chức năng.
Dự án đưa điện về vùng nông thôn miền núi.
Mục tiêu dự án hướng tới là cung cấp điện lưới quốc gia cho 11 hộ dân.
Xã và 9 thôn bản ở tất cả các vùng nông thôn, miền núi, hải đảo.
Vùng có điều kiện khó khăn trên cả nước.
Cũng như một số nội dung khác liên quan đến cấp điện cho các trạm bơm tưới nước.
Tại vùng đồng bằng sông Cửu Long. Quy mô tổng vốn đầu tư dự kiến trên 30.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên tính đến nay, xét cả về tiêu chí vốn và các chỉ tiêu của các dự án đưa điện.
Về vùng nông thôn miền núi hải đảo.
Chỉ có khoảng hơn 10% các nội dung của dự án này được thực hiện.
Khoảng 18% nguồn vốn từ ngân sách được giải ngân đã được thực hiện.
Nguyên nhân chủ yếu khi dự án đưa điện về vùng khó chậm tiến độ vì thiếu vốn.
Một vấn đề khác được quan tâm gần đây.
Đó chính là sự phát triển ồ ạt của các dự án năng lượng tái tạo.
Trong đó đặc biệt là dự án điện mặt trời sau những chính sách khuyến khích về giá.
Công Thương, công suất giải tỏa của các dự án đã được phê duyệt và đã được phát hiện.
Mới dừng ở mức khoảng 30 ba mươi.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 7 tháng 11 là ngày kỷ niệm Cách mạng tháng 10 Nga.
Cách đây 102 năm, mùng 7 tháng 11 năm 1917, mùng 7 tháng 11 năm 2000.
Dưới sự lãnh đạo thiên tài của lãnh tụ Lenin và đảng Bolshevik.
Giai cấp công nhân và nhân dân lao động Nga đã vùng dậy lật đổ chế độ sa hoàng.
Thành lập nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới.
Mở ra một thời đại mới trong lịch sử phát triển của nhân loại.
Thời đại quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Cách đây đúng 102 năm, theo tiếng súng báo hiệu từ chiến hạm Rạng Đông.
Cuộc tấn công vào cung điện mùa đông ở Petrograd bắt đầu.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Bolshevik mà người đứng đầu là Vladimir.

Cách mạng đã giành được thắng lợi và nhanh chóng lan tỏa ra toàn nước Nga.
Thắng lợi của cách mạng tháng 10 đã trở thành biểu tượng vĩ đại của thời đại.
Làm thay đổi số phận của hàng triệu triệu người Nga.
Thắng lợi này đã cổ vũ các dân tộc thuộc địa đứng lên đấu tranh.
Chống lại áp bức, bóc lột của giai cấp phong kiến, tư sản.
Thúc đẩy phong trào giải phóng dân tộc, phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Phát triển mạnh mẽ ở châu Á, châu Phi và khu vực Mỹ Latin.
hai mươi tám năm sau cách mạng tháng mười năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Cách mạng tháng 8 đã thành công rực rỡ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh sau bao năm bôn ba đã tiếp nhận ngọn lửa soi sáng.
Của cách mạng tháng 10 về thắp sáng trên đất nước ta.
Một đất nước đã chìm đắm trong những đêm dài nô lệ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định, giống như mặt trời trói lọi.
Cách mạng tháng 10 chiếu sáng khắp Nam Châu, thức tỉnh hàng triệu người.
Bị áp bức, bóc lột trên trái đất.
Trong lịch sử loài người từ trước tới nay.
Chưa có một cuộc cách mạng có ý nghĩa sâu xa như vậy.
Trải qua 102 năm, thế giới có nhiều biến động, đổi thay.
Nhưng cuộc cách mạng vĩ đại nhất trong thế kỷ 20.
Vẫn luôn tỏa sáng và sống mãi trong lòng nhân loại.
Thưa quý vị, chiều qua mùng 6 tháng 11, sau khi tiếp nhận thông tin báo nạn trực tiếp.
Từ thuyền trưởng tàu cá Quảng Ngãi QNG 98848 TS khi đang hành nghề tại vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa.
Trực ban Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhanh chóng triển khai các phương án để kịp thời ứng cứu.
nạn nhân là thuyền viên võ văn toàn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Bất ngờ gặp tai nạn lao động nghiêm trọng dẫn đến bất tỉnh.
Do hoạt động của cơn bão số 6 đang tăng cấp tại Biển Đông gây khó khăn cho công tác cứu hộ.
Đến tối cùng ngày, lực lượng cứu nạn hàng hải mới tiếp cận được tàu.
Ekip nhân viên cứu nạn cùng y bác sĩ được triển khai lên tàu cá để cấp cứu cho nạn nhân.
Dạng sáng nay, nạn nhân đã được đưa về Đà Nẵng chuyển vào bệnh viện địa phương.
Bước đầu, nạn nhân đã vượt qua cơn nguy kịch, tính mạng được bảo toàn và đang được tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, Tổng cục Đường bộ vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan thực hiện kiểm tra.
Xử lý các phương tiện không gián thẻ dịch vụ thu phí tự động.
Nhưng cố tình đi vào làn thu phí không dừng kể từ ngày 11 tháng 11 tới đây.
Theo Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Hiện nay tại các trạm thu phí đường bộ đã cơ bản hoàn thành lắp đặt các biển báo hiệu trên giá Long Môn.
Sơn phân làn đường dẫn vào làn thu phí tự động không dừng.
Tuy nhiên qua camera giám sát cho thấy.
Nhiều phương tiện chưa chấp hành nghiêm đi theo biển báo phân làn cho loại xe của mình khi qua trạm, gây ủn tắc cục bộ.
Do đó, Tổng cục Đường bộ đề nghị các nhà đầu tư bot và ban quản lý đường cao tốc.
Kiểm tra giả soát việc tổ chức giao thông khu vực trạm thu phí.
Tuyên truyền bố trí người chỉ dẫn phương tiện đi đúng làn đường thu phí.
Đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm tại trạm thu phí.
Với phương tiện không dán thẻ thu phí không dừng nhưng cố tình đi vào làn thu phí không dừng.
Đồng thời dự thảo kế hoạch phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm.
Dự kiến, việc xử phạt được đề xuất thực hiện tại một số trạm thu phí trên các tuyến quốc lộ trọng điểm.
Từ ngày 11 tháng 11 năm 2019.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Nằm trong dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường bộ địa phương.
Tính đến hết năm 2019, 1.800 cầu dân sinh được xây dựng, vượt tiến độ thực hiện khoảng 200 cầu.
Theo ông Nguyễn Văn Huyện, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường bộ địa phương được triển khai từ năm 2015.
Xây dựng hơn 4.100 cây cầu dân sinh trên phạm vi 50 tỉnh thành của cả nước.
Dự án được Ngân hàng Thế giới tài trợ vốn với tổng vốn vay là 385 triệu đô la Mỹ, tương đương gần 9.000 tỷ đồng.
Sau 3 năm triển khai, đã có gần 2.000 cây cầu được khởi công xây dựng. Dự kiến đến hết năm 2019 sẽ hoàn thành 1.800 cây cầu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, tới đây sẽ tiếp tục triển khai xây dựng trên 1.600 cầu còn lại theo kế hoạch phê duyệt của giai đoạn 2.
Thưa quý vị, Tổng cục Du lịch vừa ban hành công văn số 1560 gửi các sở du lịch, sở văn hóa thể thao và du lịch các tỉnh, thành phố, doanh nghiệp lữ hành quốc tế về việc thông báo chính sách mới của Ấn Độ đối với phí cấp thị thực điện tử cho khách du lịch Việt Nam.
Theo đó, chính phủ Ấn Độ quyết định giảm phí cấp thị thực điện tử nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch từ Việt Nam đến Ấn Độ.
Phí cấp thị thực điện tử du lịch thời hạn 30 ngày trong mùa thấp điểm từ tháng 4 đến tháng 6 hàng năm là 10 usd.
Phí cấp thị thực điện tử du lịch thời hạn 30 ngày từ tháng 7 năm trước đến tháng 3 năm sau là 25 usd.
Phí cấp thị thực điện tử du lịch thời hạn một năm nhiều lần là 40 usd.
Phí cấp thị thực điện tử du lịch thời hạn 5 năm nhiều lần là 80 usd.
Thưa quý vị, từ ngày 15 tháng 11, chỉ những người có thẻ mới được phép lên bán đảo Sơn Trà tham quan làm việc.
đó là một phần của kế hoạch thí điểm quản lý bảo đảm
Một phần của kế hoạch thí điểm quản lý, bảo đảm.

thẻ vang có thời hạn dài ngày được lực lượng chức năng duyệt cấp cho các hộ dân chồng rừng nhịp ảnh gia các nhà nghiên cứu

Hai loại thẻ cho những người lên bán đảo Sơn Trà.
Thẻ vàng có thời hạn dài ngày, được lực lượng chức năng duyệt cấp cho các hộ dân trồng rừng.
nhiếp ảnh gia, các nhà nghiên cứu.
Còn khách du lịch, cán bộ, nhân viên đến liên hệ làm việc hoặc có nhiệm vụ thực thi.
Tại bán đảo Sơn Trà sẽ được phát thẻ xanh có giá trị sử dụng trong ngày.
Thời gian du khách được phép vui chơi dã ngoại là từ 7 giờ 30 đến 19 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, Đà Nẵng cũng sẽ lắp đặt 3 trạm gác để kiểm soát người và phương tiện lưu thông.
Và tổ chức ba tuyến xe trung chuyển chở khách từ các trạm gác đi tham quan trên bán đảo.
Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tiếp tục thực hiện chương trình bình ổn thị trường.
Theo hướng xã hội hóa, mở rộng điểm bán lẻ các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Trong dịp Tết Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Năm nay, thành phố tiếp tục thực hiện chương trình bình ổn thị trường theo hướng xã hội hóa.
Không sử dụng vốn ngân sách và tập trung đẩy mạnh liên kết bình ổn thị trường.
Mở rộng điểm bán hàng hóa tiêu dùng thiết yếu như bánh, mứt, kẹo, nước giải khát, lương thực, thực phẩm.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường.
chiếm từ 30 đến 40% thị phần, chợ đầu mối chiếm từ 60 đến 70% thị phần.
Và phần còn lại do các doanh nghiệp khác cung cấp.
Để kích thích người dân mua sắm tiêu dùng, một số doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm.
Sẽ đẩy mạnh hoạt động bán hàng lưu động đến từng địa phương.
Các ngân hàng đăng ký hỗ trợ vốn vay cho các doanh nghiệp thực hiện chương trình bình ổn giá.
Với tổng số tiền hơn 19.600 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành chỉ thị về tăng cường các biện pháp.
Phòng chống sản xuất, vận chuyển, mua bán, tàng trữ, sử dụng các loại pháo.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Theo đó, trong thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Công an tp Hà Nội sẽ huy động tối đa lực lượng tổ chức tuần tra, kiểm tra.
Kịp thời bắt giữ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đặc biệt trong các ngày 29, 30, mùng 1 Tết.
Bên cạnh đó, Công an thành phố phải có kế hoạch phối hợp với Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Và Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Tại các điểm bắn pháo hoa và khu vực tổ chức lễ hội.
Điểm di tích văn hóa lịch sử, danh lam thắng cảnh trong dịp Tết Nguyên đán.
Và các sự kiện lớn trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các cơ quan liên quan tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động, giáo dục các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là đối tượng học sinh, sinh viên.
Thực hiện nghiêm túc các quy định của nhà nước về quản lý sử dụng pháo.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Văn phòng đăng ký Liên bang Mỹ đã chính thức công bố văn bản luật.
Từ Cục Kiểm tra An toàn Thực phẩm thuộc Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ.
Về việc công nhận Việt Nam là quốc gia đủ điều kiện xuất khẩu sản phẩm cá và cá da trơn sang Hoa Kỳ.
Cụ thể, sản phẩm cá và cá da trơn xuất khẩu từ Việt Nam.
Ngoài việc được cơ quan thẩm quyền Việt Nam chứng nhận đủ điều kiện.
Sản phẩm nhập khẩu sẽ tiếp tục được Cục Kiểm tra An toàn Thực phẩm Mỹ.
Kiểm tra lại tại các điểm nhập cảnh của Mỹ.
Tình trạng nguyên vẹn của container, sản phẩm bảo đảm không có hư hại.
Trong quá trình vận chuyển, ghi nhãn, giấy chứng nhận phù hợp.
Theo thống kê của Cục Kiểm tra An toàn Thực phẩm Mỹ.
Trong 5 năm từ 2014 đến 2018, 91,2 tổng lượng cá và cá da trơn nhập khẩu vào Mỹ là từ Việt Nam.
Việc Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ chính thức công nhận tương đương hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm.
Cá da trơn của Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ là kết quả tích cực.
Và cũng là thời cơ cho ngành thủy sản Việt Nam tăng trưởng xuất khẩu.
Sau 2 năm nông dân khu vực Đồng Tháp Mười thuộc tỉnh Long An phát triển nóng.
Nghề ươm cá cha giống, đến nay nhiều người đã thua lỗ, thiệt hại nặng.
Sau cùng, người dân chọn giải pháp bỏ con cá tra, lấp ao và lại quay về trồng lúa.
Hoặc chuyển sang loại thủy sản khác.
Toàn tỉnh Long An hiện có trên 3.540 hectare đất trồng lúa hai ba vụ.
Đã chuyển sang đào ao ươm cá cha giống, tập trung ở các huyện Tân Hưng.
Tân Thạnh, Vĩnh Hưng, Thạnh Hóa.
Trong nhiều tháng qua, giá cá cha giống giảm mạnh chỉ còn từ 18 đến 20.000 đồng một kg.
Dưới mức giá thành sản xuất đã làm cho nhiều người nuôi bị thua lỗ.
Nhiều hộ đã hết vốn tái đầu tư, buộc phải treo ao. Hiện nay thì tôi nuôi được 3 vụ thì hoàn toàn lỗ hết.
Để cứu cánh người nuôi cá, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã chỉ đạo ngành nông nghiệp.
Làm việc với các doanh nghiệp nuôi cá thương phẩm trong tỉnh để bàn phương án liên kết tiêu thụ.
Tổng diện tích mà nuôi cá tra giống trên địa bàn tỉnh tới giờ phút này của khu vực Đồng Tháp.
Thì nó ước khoảng là 3.500 hectare.
Mình tập trung chủ yếu ở hai huyện là Tân Hưng và Tân Thạnh.
Từ đầu năm đến nay là giá cá tra giống nó liên tục giảm.
Và người nuôi tới thời điểm này là lỗ.
Mình không có được bao nhiêu hộ là gọi là lời.
Thì trước những cái thực trạng này thì vào tháng 6, tháng 7 vừa rồi thì.
Ủy ban nhân tỉnh có chỉ đạo ngành nông nghiệp phải trực tiếp làm việc với các doanh nghiệp.
Nuôi cá tra thương phẩm trên địa bàn.
Để bàn về cái giải pháp liên kết tiêu thụ. Đến thời điểm này, các doanh nghiệp nuôi cá tra thương phẩm trên địa bàn tỉnh Long An đã thống nhất với các địa phương.
Liên kết và theo đó doanh nghiệp sẽ thông báo thời gian thả giống và số lượng giống thả nuôi.
Để các huyện chủ động tổ chức ươm, nuôi theo quy hoạch, nuôi theo chuỗi liên kết doanh nghiệp.
Và phải kiểm soát thật tốt nguồn kháng sinh, vật tư đầu vào.
Bài học tự phát dẫn đến nuôi thua lỗ đã rõ và một số hộ dân đã bắt đầu lấp ao để trồng lúa, cây ăn quả.
Hoặc chuyển sang nuôi thủy sản khác. Đây cũng là bài học cho việc phát triển quá nóng.
Không tuân theo sự khuyến cáo của các cơ quan quản lý nhà nước.
Giá cà phê xuất khẩu đang ở mức 1.200 usd một tấn, thấp nhất trong 10 năm gần đây.
Việc giá cà phê xuất khẩu giảm đã gây khó khăn cho doanh nghiệp và nông dân.
Giá cà phê nhân sô tại các vùng nguyên liệu đã xuống dưới 30 đồng một kg.
Theo Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam, tính đến hết tháng 9 năm 2019.
Việt Nam xuất khẩu 1,25 triệu tấn cà phê với kim ngạch gần 2,2 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 12,5 về số lượng và kim ngạch giảm 20,9 so với cùng kỳ.
Hiện các doanh nghiệp kinh doanh xuất nhập khẩu cà phê đều gặp khó khăn, giảm số lượng xuất khẩu.
Nhận định tình hình giá cà phê vẫn còn xu hướng giảm trong thời gian tới.
Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam khuyến nghị các doanh nghiệp xuất khẩu cân nhắc.
Tính toán thận trọng trong kinh doanh, tăng cường mua bán ngay, chốt giá trước khi giao hàng.
Thưa quý vị, Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm cho biết hiện bệnh viện đang điều trị cho 4 bệnh nhân mắc bệnh bạch hầu.
Trong đó có một trường hợp vừa tử vong.
Đáng chú ý là có đến 3 bệnh nhân đều ngụ tại tỉnh Gia Lai.
Như vậy thì chỉ trong vòng 2 tháng, bệnh bạch hầu đã liên tục xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk, Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Và rất có thể ổ dịch tiếp theo cần được theo dõi là tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Ngoài trường hợp đã tử vong thì cả ba bệnh nhân mắc bệnh bạch hầu còn lại đều ngụ tại buôn Ea Kia.
Xã Ea Rờ Sai, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Sau quá trình điều trị, hai bệnh nhân có dấu hiệu chuyển biến tốt.
Tuy nhiên, còn một bệnh nhân đã bị biến chứng viêm cơ tim nặng.
Trước đó tại Buôn E Kia có đến 3 người tử vong bất thường, cũng nghi do mắc bệnh bạch hầu.
Từ tháng 8 đến nay, bệnh bạch hầu đã liên tiếp xuất hiện tại nhiều địa phương trên cả nước.
Dịch bệnh chủ yếu xảy ra ở những khu.
Vực vùng sâu, vùng xa, nơi đời sống của người dân còn nhiều khó khăn, dịch vụ y tế còn hạn chế. Thì mình bạch hầu nó khá là nguy hiểm.
Cái bệnh mà do vi trùng nó tấn công vô cái vùng hầu họng á, nó sinh ra những cái giả mạc, và cái giả mạc đó, từ cái giả mạc đó nó có thể làm bít cái đường thở của em bé, làm bé thở không nổi. Cái thứ hai là cái giả mạc đó nó phóng thích ra nhiều cái độc tố á, và chính cái độc tố nó có thể làm cho bé sốc tử vong hoặc là viêm cơ tim tử vong. Thì cái bệnh này nó lây theo đường hô hấp. Thì nó nếu mà mình không chích ngừa, mình tiếp xúc với con bạch hầu mình có khả năng bị bệnh. Bạch hầu là bệnh lý nguy hiểm, tốc độ lây lan nhanh, khó kiểm soát.
Chỉ trong vòng 5 đến 6 ngày sau khi mắc bệnh mà không được điều trị kịp thời thì tỷ lệ tử vong rất cao.
Biện pháp tốt nhất là tiêm phòng để ngăn ngừa bệnh.
Bệnh bạch hầu đã có vaccine phòng bệnh rất là đặc hiệu.
Chính vì vậy mà biện pháp phòng bệnh quan trọng nhất, đặc hiệu nhất và hiệu quả nhất.
Chính là tiêm vaccine phòng bệnh.
Thì hiện nay vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Đã được đưa vào trong chương trình tiêm chủng mở rộng, tiêm miễn phí cho tất cả trẻ em dưới 2 tuổi.
Với 3 liều cơ bản và một liều bổ sung.
Ba liều cơ bản tiêm vào lúc 2 tháng, 3 tháng và 4 tháng tuổi.
Và tiêm nhắc lại vào lúc 18 tháng tuổi.
Khuyến cáo người dân nên đi tiêm phòng đầy đủ để phòng tránh bệnh.
Khi có các dấu hiệu của bệnh thì cần đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị.
Thưa quý vị, Việt Nam nằm trong nhóm các nước có tỷ lệ mắc ung thư tuyến giáp cao.
Chiếm đến 90% ung.
Ung thư các tuyến nội tiết, đáng nói là căn bệnh này diễn biến âm thầm.
Khiến người bệnh khó phát hiện và chủ quan nên điều trị muộn.
Không những vậy, nhiều bệnh nhân còn có những sai lầm trong việc lựa chọn phương pháp chữa bệnh.
Dẫn đến khó khăn trong quá trình điều trị.
Theo Tổ chức Ung thư Toàn cầu, ung thư tuyến giáp đang có xu hướng gia tăng.
Năm 2012, ung thư tuyến giáp đứng hàng thứ 13 trong các loại ung thư.
Thì hiện nay căn bệnh này đã xếp thứ 9 và gặp ở nhiều lứa tuổi từ 30 đến 40.
Thậm chí còn có xu hướng trẻ hóa khi ghi nhận nhiều ca mắc ở độ tuổi 20.
So với các loại ung thư khác thì ung thư tuyến giáp có tiên lượng tốt hơn khi phát hiện sớm.
Tỷ lệ khỏi trên 90.
Thế nhưng một số bệnh nhân khi phát hiện mắc ung thư tuyến giáp lại có những sai lầm trong điều trị.
Như tự ý điều trị theo thầy lang hay bỏ giờ điều trị.
Theo các bác sĩ, nếu thấy xuất hiện khối u ở cổ thì cần đi khám ngay.
Còn đối với những trường hợp không có triệu chứng lâm sàng thì nên đi khám sức khỏe định kỳ.
Để có biện pháp can thiệp sớm, hạn chế biến chứng xảy ra.
Trong phần tin quốc tế, Iran chính thức nối lại việc làm giàu urani.
Nga không hợp tác với Mỹ trong vấn đề dầu mỏ Syri.
Thưa quý vị, theo thông báo của Tổ chức Năng lượng Hạt nhân Iran.
Nước này bắt đầu bơm khí urani vào.
Các máy ly tâm tại cơ sở hạt nhân ngầm Fordow chính thức nối lại hoạt động làm giàu urani.
Thông tin từ Tổ chức Năng lượng Hạt nhân Iran cho hay.
Hoạt động bơm khí urani vào 1044 máy ly tâm đã được bắt đầu vào ngày hôm nay tại Fordow.
Mọi công đoạn đang được giám sát bởi các thanh sát viên của Tổ chức Giám sát Hạt nhân Liên Hợp Quốc.
Tiến trình này sau khoảng vài giờ sẽ đi vào ổn định và dự kiến đến ngày 9 tháng 11.
Khi các thanh sát viên của Tổ chức Năng lượng Quốc tế IAEA thăm khu vực này lần nữa.
Thì mức độ làm giàu urani sẽ đạt 4,5.
Theo thỏa thuận hạt nhân năm 2015, Iran nhất trí đưa cơ sở Fordow thành một trung tâm hạt nhân.
Vật lý và công nghệ.
Còn 1.044 máy ly tâm tại đây sẽ được sử dụng vì các mục đích khác.
Chứ không phải để làm giàu urani như sản xuất các dạng nguyên tử đồng vị không phóng xạ với nhiều mục đích dân sự.
Thủ tướng Anh Boris Johnson đã chính thức khởi động chiến dịch tranh cử.
Với cam kết sẽ đưa thỏa thuận Brexit ra bỏ phiếu tại Quốc hội.
Ngay ngày đầu tiên trở lại.
Ông Johnson nhấn mạnh rằng việc trì hoãn Brexit không có lợi cho đất nước và nền kinh tế Anh.
Đồng thời khẳng định thỏa thuận Brexit mà ông đã nhất trí với lãnh đạo EU là thỏa thuận lớn cho nước Anh.
Ông cũng cáo buộc phe đối lập đang ngăn cản Brexit và kêu gọi cử tri bỏ phiếu ủng hộ đảng bảo thủ.
Nếu không sẽ phải đối mặt với hai cuộc trưng cầu ý dân vào năm tới khi Công đảng đắc cử.
Cuộc bầu cử sớm ngày 12 tháng 12 tới sẽ là cuộc đối đầu chính giữa đảng bảo thủ cầm quyền.
Và công đảng đối lập.
Đồng thời được coi là phép thử mức độ tín nhiệm của người dân với ông Johnson trên cương vị thủ tướng.
Hiện đảng Bảo thủ vẫn đang dẫn đầu các cuộc thăm dò dư luận.
Bộ Ngoại giao Nga vừa đưa ra khẳng định Nga sẽ không hợp tác với Mỹ trong vấn đề dầu mỏ Syri.
Đồng thời cho rằng chính quyền Syri là thực thể duy nhất nên kiểm soát các nguồn tài nguyên thiên nhiên của quốc gia Trung Đông này.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Nga khẳng định dầu mỏ tại Syri là tài sản quốc gia của toàn bộ người dân Syri.
Về vấn đề kiểm soát các trại giam của các lực lượng dân chủ Syri SDF.
Những nơi đang giam giữ các phần tử của tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Phía Moscow sẽ sẵn sàng hợp tác với Damas trong việc kiểm soát các lãnh thổ có những trại giam này.
Hiện quân đội Mỹ đang xây dựng hai căn cứ mới ở tỉnh Deir ez-Zor giàu dầu mỏ ở đông bắc Syri.
Tổng thống Mỹ Donald Trump trước đó cho biết một nhóm binh sĩ Mỹ sẽ bảo đảm an ninh của các mỏ dầu tại miền đông Syri.
Phía Nga cho rằng những hành động như vậy là không thể chấp nhận được.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự 11h30 của truyền hình nhân dân.